Vẫn có thể gặp nhau, cất lên những câu hát đối đáp và cùng nhau gợi nhớ về một thời thanh xuân nhiều kỷ niệm.
Dân ca giấy có ba hình thức phổ biến hơn cả là hát giao duyên nam nữ, hát bên mâm rượu và hát tiễn đường.
Trong đó, ngọt ngào hơn cả là những điệu vươn đối đáp giao duyên của các chàng trai cô gái thường diễn ra vào những đêm mùa xuân. Khi người ta hát là người ta thể hiện cái tình.
Bất chợt gặp nhau trên nương ruộng, cất tiếng hát bóng gió xa xôi.
Khi hiểu nhau, cảm nhau rồi, người ta tìm đến nhau để cùng hát.
Chính nhờ những buổi hát dù bất chợt như thế.
Nhưng lại là cơ hội cho những người trẻ được cảm nhận, được học hỏi và ghi nhớ làn điệu của dân tộc.
Từ lúc bé, lúc nhỏ cứ đi theo các anh các chị ấy, có khách đến làng.
Thì các anh các chị đi hát thì mình cũng đi cùng đi chơi.
Cứ bắt chước họ đi hát, dần dần mình khắc thuộc.
Thì bài nào mình không thuộc thì bảo các anh chị kia dạy.
Dạy từ đầu đến đuôi, tối nay hát bài gì, tối mai hát bài gì.
Nó từng bậc từng bậc, không phải là một tối hát bài cũ đâu.
Người dân ca dạy rất là nhiều bài.
Tôi được học hát dân ca từ nhỏ.
Chúng tôi thường học từ năm 13, 14 tuổi.
Ngày ấy ai cũng phải học hát.
Và biết hát, vì khi khách đến chơi mà mình không hát được thì rất xấu hổ.
Bài hát của dân tộc chúng tôi thường là lời bài hát từ ngày xưa.
Biết bài hát thì sẽ biết phong tục của cha ông từ xưa như thế nào.
Bây giờ ít người biết hát hơn.
Nên cũng lo là bọn trẻ lâu dần sẽ không hiểu truyền thống của dân tộc.
Trong các bài dân ca, chúng tôi thường hát các bài hát giao duyên hoặc hát đối đáp.
Bởi vì những bài hát này thường là hỏi han khi gặp nhau.
Chúng tôi đều được học hát từ nhỏ.
Ban đầu là cứ đi làm, đi chơi cùng các anh các chị lớn hơn, rồi nghe các anh chị hát nên thuộc.
Các anh chị cũng dạy thêm cho những người trẻ hơn.
Cứ như thế rồi tất cả mọi người cùng biết hát.

đây là một nét văn hóa truyền thống lâu đời

chúng tôi đều được học hát từ nhỏ
Dân ca giấy còn ở nội dung răn dạy cách đối nhân xử thế cho con cháu.
Đây là một nét văn hóa truyền thống lâu đời.
Một sinh hoạt mang đậm chất nhân văn của người Giấy.
Đó là cái cớ để bắc cầu cho con người đến với con người.
Bắc cầu cho tình người để tạo thành một cộng đồng đoàn kết.
Truyền lại các bài hát dân ca cho thế hệ trẻ ở Tả Văn Giấy.
Không chỉ là truyền lại nội.

Quan trọng là truyền lại tinh thần và giá trị nhân văn chứa đựng trong mỗi câu hát.
Về dân ca Giấy thì khi mà nghe các ông bà, bố mẹ mình hát, các cô chú hát ấy, thì nó chứa nhiều ý nghĩa lắm.
Như kiểu có cô chú hát thì hát về giao duyên thì họ không chỉ nói tỏ tình đơn giản đâu mà họ còn nói về sâu về xa.
Về tương lai sau này như thế nào.

nói chung là chúng chưa được nhận được của do gì nó ấy
Hàm ý ở trong đấy thì rất là nhiều, nên là nhiều cái thì nó rất là hay.
Mà nhiều khi những câu hát nói là như thế nhưng mà ý nghĩa của nó thì rất là rộng.
Những người biết nhiều bài hát thì cũng có thể là những người biết về đạo lý, về cách sống của người Giấy.
Cho nên trong các bài hát này người ta còn có dạy về cách sống nữa.
Ví dụ có hẳn một bài dạy cho người con gái khi đi lấy chồng thì phải ở nhà chồng.
Phải làm những việc gì mà phải đối xử với anh em rồi bố mẹ của bên chồng như thế nào.
Ví dụ như thế.
Cho nên những người biết nhiều bài hát là những người đó trong cuộc sống xã hội là người ta ứng xử một cách hết sức tinh tế hơn những người mà không biết hát.
Nếu như dân ca giấy là tiếng lòng và là sự rung động của con tim.
Thì múa giấy thông qua ngôn ngữ biểu tượng nhằm phản ánh các hiện tượng tự nhiên và cuộc sống thường nhật của con người vùng thung lũng Mường Hoa xinh đẹp.
Những chiếc quạt tạo nên những bông hoa rừng hay những cánh bướm, cánh chim bay trên bầu trời.
Những chiếc khăn tạo nên dòng suối Mường Hoa thơ mộng.
Cũng như nhiều dân tộc khác, người Giấy vốn không có múa.
Thế nhưng dù xuất hiện sau dân ca, một số điệu múa cũng dần mang bản sắc của người Giáy và có thể coi là điệu múa riêng của dân tộc như múa quạt, múa bắt chim diều.
Đồng thời với tính biểu tượng và cách kết hợp cùng các bài dân ca, múa của người Giấy cũng trở thành phương tiện để bảo tồn các giá trị văn hóa tinh thần.
Bản chất của nó cũng chứa đựng văn hóa tộc người.

đồng thời với tính biểu tượng và các kết hợp cùng các bài dân ca múa của người giấy cũng trở thành phương tiện để bảo tồn các giá trị văn hóa tinh thần

Ví dụ như Mường Hum, Pháp đóng đồn ở đấy.
Cho nên cuối cùng là Pháp du nhập cái xòe của người Tày Bắc Hà, rồi cái nhảy van của người Pháp vào.
Mà từ đó thì người Giấy, những cái nghệ nhân ở Mường Hum thì người ta cũng sáng tạo ra được những cái điệu múa riêng của người ta.
Thì đấy gọi là có thể là gọi là nguồn gốc của cái múa của người Giấy là xuất phát từ đấy.
Ví dụ như là múa quạt, múa bắt chim diều, vân vân.
Nhưng mà dù sao chăng nữa thì một số cái điệu múa cũng đã được xác định.
Đó là của người Giấy.
Những bài dân ca từ khi xuất hiện vẫn luôn giữ vị trí quan trọng trong kho tàng văn hóa của dân tộc Giấy.
Có sức truyền cảm mạnh mẽ trong tâm thức của mỗi con người, trong các mối quan hệ và trong ý thức cộng đồng.
Kết hợp cùng những điệu múa đầy tính biểu tượng, dân tộc Giấy đã gửi gắm ước vọng cũng như tâm tư tình cảm của mình trong từng câu hát.
Vì vậy, bảo lưu những làn điệu dân ca dân vũ.
Chính là bảo lưu một mỹ tục đặc sắc được đắp bồi từ đời này sang đời khác.
Góp phần phản ánh thế giới quan của cả một tộc người và gắn kết cộng đồng người Giấy vùng Tây Bắc.
những giờ tranh thủ tăng ra sản xuất nhưng dù bận rộn đến mấy
anh sài không bao giờ để mình sao lãng đi niềm đam mê với nhạc cụ truyền thống của dân tộc

anh sài không bao giờ để mình sao lãng đi niềm đam mê với nhạc cụ truyền thống của dân tộc
Hòa nhập vào.
Cây sáo không còn là cây sáo nữa.
Còn nếu bạn ấy.
Bạn chỉ thổi sáo.
Thì đấy là một cái xấu.
Nhưng với tôi.
Cái sáo không phải là sáo nữa.
Cây sáo giống như bạn.
Chỉ tôi cứ lên tiếng sau là.
Bạn tâm sự với tôi.
Chứ không phải là cây sáo.
Nên là người Mông là.
Có cái đặc biệt.
Là một người bạn với mình.
Mình có tâm sự.
Nhiều khi các bạn thấy.
Nhưng mà đấy là rất là hiếm.
Một người thổi sáo.
Nhưng mà chảy nước mát này.
Một người thợ đang mua.
Mà tự nhiên giàn rỗi nước mát này.
Một người thổi tiếng kèn lá.
Chả có bằng mình.
nhưng mà tự nhiên ràng rỗ nước mắt
Khi mình thổi với tiếng sáo này.
Nó như một người bạn.
Để tâm sự với mình.
Nói với nỗi lòng của mình.
Thậm chí hơn nền.
Thì cái trách móc này.
Nó ở cả trong cái sáo này.
Có sức khỏe.
Và sự nhiệt huyết.
Những ngày rảnh rỗi.
Anh khăn gói đồ nghề.
Đi lấy trúc.
Về làm sáo.
Đi lấy trúc.
Không phải là một việc đơn giản.
Phải vượt qua mấy nương ngô.
Băng qua mấy ngọn núi.
Chọn bụi trúc xanh nhất.
Chặt lấy những cây thẳng.
Và chọn nguyên liệu.
Cũng không phải là một việc đơn giản.
Như cha anh.
Nghệ nhân Giàng Xeo Gà.
Chỉ hài lòng với những cây trúc.
Cây nứa lấy trên đỉnh ngọn núi cao.
Đến 2.000 mét.
Phải chọn cái loại mà nó có từng.
Cái cành của nó.
Có từng đốt dài.
Độ dài mà không bị sâu mọt.
Không bị sâu mọt bệnh.
Ngày chặt đấy.
Mình cứ phải chọn.
Chọn đúng ngày ra đó.
Là mình chặt về.
Là mình phơi khô.
Là nó không bao giờ mọt.
Loại nguyên liệu thứ hai.
Là phải lên đỉnh cao.
2.000 mét.
Lấy cái cây sạp ấy.
Cái sạp ở trên đỉnh cao.
Là người ta làm cái.
Ông nốt nhạc của cái khen này.
Thì người ta mới lấy cái đó.
Người ta mang về.
Người ta làm.
Và cách làm và cách chọn.
Thì người ta bao giờ phải chọn.
Cái ống dài là một.
Hai nữa là chọn.
Ông rất là tròn.
Ngoài việc học thổi sáo.
Anh còn cố gắng tập chế tác sáo.
Người thầy của anh.
Không ai khác.
Chính là cha anh.
Nghệ nhân Giàng Xeo Gà.
Việc gì cần cha giúp.
Anh Sài đều phải hỏi han thưa gửi.
Không dám trái ý cha một lần.
Cha đồng ý dạy làm sáo.
Anh mới dám học.
Bởi với cha anh.
Chế tác sáo mông.
Không phải ai muốn học.
Ông cũng dạy.
Dù là người thân trong gia đình.
Nhưng cha anh cũng phải xem.
Người đó có đủ khéo léo.
Và quan trọng.
Là có đủ sự kiên nhẫn.
Cũng như có tâm theo đuổi nghề hay không.
Ông mới truyền nghề.
Mình may mắn mình có một ông bố.
Cũng rất tâm huyết về cái văn hóa truyền thống.
Để mình tiếp xúc với văn hóa truyền thống của người Mông.
Là từ rất nhỏ.
Phải nói là từ cái khoảng là ngày xưa mình chưa đi học thôi.
Mình tiếp xúc là từ khoảng 4 năm tuổi.
Đến khoảng 5, 6 tuổi.
Sau khi mình tiếp xúc được từ là 7 8 tuổi.
Đến bây giờ.
Còn khi chế tác.
Thì là sau khi mình đã biết chơi.
Biết học hỏi.
Và tiếp cận tất cả mọi nhạc cụ.
Mà khi thấy tất cả các nhạc cụ truyền thống.
Mà bây giờ các nghệ nhân.
Những nghệ nhân giả.
Có tuổi mất đi.
Và những nghệ nhân kế tiếp không học hỏi được.
Thì mình mới bắt đầu tiếp xúc cái chế tác.
Còn cái học hỏi thì mình học hỏi từ là.
Thực sự là 10 đến 11 tuổi lúc đó mình đã học hỏi.
Để học hỏi về cách chơi này.
Cả những âm thanh này.
Những âm điệu này.
Cảm nhận về cách phối kết hợp giữa các nốt nhạc của người Mông.
Người Mông thì gọi là phải là.
Ngón tay tốt.
Người ta nói là ngón tay tốt.
Ý là người ta nói là phải bấm cái nốt nhạc nó chuẩn.
bấm cái nông nhạc nó chuẩn
Phối khí không chuẩn là không bao giờ thành được.
Cho nên là cũng không phải là ai.
Thổi tốt được.
Do vậy là bây giờ tôi cũng có tuổi rồi.
Và tôi cảm thấy là.
Từ xưa đến nay là chưa ai bắt kịp.
Theo cái nhìn thổi của tôi.
Nhiều khi cũng lo.
Như là lửa đốt là không đào tạo được ai.
Dụng cụ để làm sáo cũng không có gì nhiều.
Vài cái đục.
Một cái dao sắc.
Một cái khoan tay.
Mấy thân trúc.
Nứa đã.
Được chuẩn bị.
Nhìn đơn sơ giản dị là thế.
Nhưng để chế tác ra được những cây sáo.
Với âm thanh truyền cảm và trầm bổng.
Không phải là một việc đơn giản.
Sáo mông có đặc trưng là ở đầu lỗ thổi.
Có gắn thêm lưỡi gà làm bằng đồng.
Hay còn gọi là lam.
Đây là bộ phận khó làm nhất của cây sáo.
Nhưng lại là phần quyết định.
Tạo nên sự độc đáo của âm thanh.
Cách thổi sáo mông.
Khác với sáo ngang thông thường.
Và sáo mông cho âm thanh sâu hơn.
Nghe da diết hơn.
Cảm thụ âm nhạc bằng trái tim.
Chơi nhạc bằng cả đam mê.
Tiếng sáo đầy sự nhiệt thành.
Của tuổi trẻ cất lên.
Trong đó có cả sự thấu hiểu.
Về phong tục, nếp sống con người ở Sapa.
Vùng đất sinh ra.
Và nuôi nấng những chàng trai Mông như anh Sài.
Đó cũng là cầu nối.
Để bạn bè hiểu nhau.
Để nam thanh nữ tú đến gần bên nhau.
Tiếng sáo mông như quen như lạ.
Nửa giận hờn.
Nửa khắc khoải nhớ thương.
Tiếng sáo mông dìu dặt khắp bản làng.
Dập dìu trên các triển nương.
Khiến ta liên tưởng đến những chàng trai Mông.
Tuổi trẻ, tài cao.
Nhưng vẫn đầy chất thơ.
Trong trái tim nhiệt huyết với văn hóa dân tộc.
Thiên nhiên đã ban tặng cho Sapa.
Tài nguyên sinh thái tuyệt đẹp.
Khí hậu mát mẻ.
Con người đôn hậu.
Cùng với đó là văn hóa ẩm thực bình dị.
Nhưng rất tinh tế.
Ngoài các món ăn quen thuộc với du khách.
Như cá hồi, cá tầm, đồ nướng.
Sapa còn nổi tiếng.

Món ăn chế biến từ vịt.
Điểm đặc biệt của món ăn này ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mặc dù Sapa là vùng núi cao.
Nhưng thiên nhiên đã ban tặng cho nơi này.
Những thung lũng màu mỡ.
Tại các con suối và đồng lúa.
Bà con thường nuôi thêm gà vịt.
Để cung cấp thực phẩm cho gia đình.
Vịt nhà nuôi.
Rau ngoài vườn.
Măng trên rừng.
Tất cả các nguyên liệu.
Cho một bữa ăn giản dị.
Nhưng đầy đủ chỉ là các thức quanh nhà.
Gần gũi và gắn bó.
Với đời sống người dân nơi đây.
Chính vì vậy mà nó mang đậm chất bản địa.
Măng sặt là măng phổ biến nơi đây.
Măng sạch có thể nấu được nhiều món.
Như luộc chấm mắm.
Xào tỏi, xào thịt bò hay nấu vịt.
Cách làm măng sặt khá đơn giản.
Chỉ cần chẻ nhỏ thành sợi.
Rửa sạch rồi cho lên xào với tỏi.
Là sẽ có một món ăn kèm.
Trong bữa vịt rất hợp vị.
Nhưng theo kinh nghiệm của đồng bào Giấy ở đây.
Để món vịt xào ngon nhất.
Là phải có măng mai muối chua.
Vị chua của măng mai.
Khiến thịt vịt mềm, thơm.
Át đi cái mùi tanh vốn có.
Của thịt vịt tươi.
Cái măng chua.
Thì dân tộc chúng tôi.
Lấy cái măng mai.
Mạc mai phải thái nhỏ ra ngâm vào.
Ủ ấy, chum ấy, lúc nào chua thì mình mới ăn.
Ủ vài một tuần 2 tuần.
Mới chua được.
Thì lấy ra xào.
Mới nấu thịt vịt.
Măng mai mới làm được chua hơn.
Còn các thứ măng khác thì nó.
Làm cũng chưa được chua mấy.
Con vịt thì.
Mình xào cái con vịt vàng thịt ra.
Mới cho măng vào nó đỡ tanh.
Mới có vị thịt vịt thơm.
Xào vàng với thơm thịt vịt.
Cho măng vào có cái vị ngon.
Cách xào vịt khá đơn giản.
Khi mỡ lợn nóng già.
Đột thịt vịt.
Đã chặt nhỏ vào đảo.
Cho đến khi hơi vàng.
Và có mùi thơm.
Thì cho măng mai vào đảo cùng.
Cho đến khi thịt vịt chín mềm.
Rắc lên trên một chút rau thơm.
Để cho món ăn thêm dậy mùi.
Dân tộc Giấy chúng tôi.
Khi khách đến nhà.
Chúng tôi rất quý khách.
Có con vịt, con gà gì đó.
Con vịt thì chúng tôi.
Mổ thì nấu măng chua.
Nấu canh với măng chua.
Hay là lòng ấy tiết các thứ thì chúng tôi xào ấy.
Ớt mới lại các thứ rau thơm.
Món vịt luộc.
Cách chế biến món vịt Sapa.
Không thực sự đặc biệt.
So với vịt ở đồng bằng.
Nhưng điểm thú vị.
Mà chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị.
Đó là cách thưởng thức món vịt.
Trong không gian văn hóa.
Của đồng bào nơi đây.
để cảm nhận được nét thú vị
trong văn hóa của đồng bào
Trong văn hóa ẩm thực của các dân tộc.
Quý vị nên ghé thăm một bản làng nhỏ.
Nằm trong các thung lũng chủ phú.
Quanh thị trấn Sapa xinh đẹp.
Thật may mắn nếu được cùng bà con dùng bữa.
Đó sẽ là một bữa cơm dân dã.
Nhưng có đủ các món như vịt xào măng.
Hay tiết canh vịt xào với rau rừng.
Trong không khí đầm ấm thân tình đó.
Nâng một chén rượu.
Nhâm nhi các món vịt.
Và nghe đồng bào nói về văn hóa của dân tộc mình.
Mới thực sự cảm nhận được.
Văn hóa ẩm thực của dân tộc nơi đây.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé